Từ đầu tháng 1 đến cuối tháng 3 năm 2022, tại các địa bàn giáp ranh với khu công nghiệp Nhân Trạch.
Huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật táo bạo với thủ đoạn hết sức liều lĩnh.
Và manh động gây hoang mang đối với người dân, công an huyện Nhân Trạch đã vào cuộc truy xét.
Và bắt được nhóm đối tượng gây án.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối với bốn đối tượng.
Gồm Danh Nhật Trường 20 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang, Nguyễn Ngọc Phước 19 tuổi, ngụ xã Phước Thiền, huyện Nhân Trạch.
Nguyễn Tấn Đạt, 19 tuổi, quê tỉnh An Giang và Lê Thanh Dễ, 18 tuổi, quê tỉnh Sóc Trăng.
Cả bốn tạm trú tại huyện Nhân Trạch để điều tra làm rõ về hành vi cướp, cướp giật tài sản.
Đây là nhóm đối tượng có tuổi đời còn nhỏ nhưng chỉ trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ cướp.
Cướp giật tài sản táo bạo, thủ đoạn rất tinh vi, xảo quyệt và manh động. Tối hôm đó thì ba chúng tôi đang ngồi ở đây uống và nói chuyện với nhau thì có ba người cầm vũ khí tới, thì chúng tôi sợ quá nên chúng tôi bỏ chạy. Thì lúc quay lại thì mới phát hiện mất một cái bóp với một cái điện thoại. Hôm đó tầm 9 giờ tối em có đi ăn ở dưới chợ đêm về xong em ghé đây.
Các đối tượng ăn mặc giả gái thường mang hung khí, thời điểm gây án thường vào đêm khuya đường vắng.
Khi thấy con mồi, chúng vào dàn cảnh gây hấn đánh nhau, mang hung khí ra hù dọa hoặc xin đểu tiền.
Rồi khống chế nạn nhân cướp tài sản. Tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.

Thực hiện hành vi mà cướp cướp giật tài sản, người dân sau khi mà xảy ra vụ việc thì nên là khẩn trương đến cơ quan công an gần nhất để trình báo sự việc.
Hoạt động của bọn cướp cướp giật tài sản thường mang tính manh động.
Do đó, ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng, bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa, không để sơ hở, khiến kẻ gian có cơ hội gây án.
Góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân và giữ bình yên cho cả cộng đồng.